Sau sự việc hàng trăm hecta dứa của người dân xã Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai bị chết hàng loạt.
Nghi do khí thải của nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh gần đó gây ra.
Trong khi chờ các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai kết luận nguyên nhân.
Thì nhiều người dân sống quanh nhà máy đang tỏ ra hết sức hoang mang về vấn đề sức khỏe.
Bởi thường xuyên có dấu hiệu bị khó thở hay tức ngực. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Mặc dù sống cách xa nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh gần 3 km.
Chị Trương Thị Tuyết ở thôn Nam Mạ 2 cho biết, cứ mỗi khi nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh hoạt động.
thì cây cỏ xung quanh nhà chị đều héo úa rồi chết dần, kèm theo đó là hiện tượng khó thở, tức ngực. Mỗi khi nhà máy sản xuất ấy mà khí thải nó, cái mùi cái nhà máy nó về đến đây ấy thì người chúng tôi này tức ngực này, khó thở này, mà ho từ trước đến giờ có ho đâu mà giờ suốt ngày ho, mà các cháu trẻ con thì suốt ngày là đổ máu cam thôi, trong chỉ vòng chỉ.
Dù nhiều hộ dân sống xung quanh ghi nhận mỗi khi nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh hoạt động.
Đều thải ra làn khói đen có mùi acid, kèm theo nước thải chưa qua xử lý được thải trực tiếp ra môi trường.
Đã có nhiều người dân từng làm việc trong nhà máy phải bỏ việc vì thấy quá độc hại.
Tuy nhiên, khi làm việc với phóng viên truyền hình nhân dân thì đại diện nhà máy lại có câu trả lời khiến nhiều người bất ngờ.
Khu công nghiệp thì mình bảo hoàn toàn trong sạch.
Không thể trong sạch được. Nhưng cái mức độ nó cho phép và nó ảnh hưởng đến đâu.
Tháng 8 vừa rồi cũng có cái đoàn liên ngành vào và cũng lấy khí, cũng đo các thứ là không, bọn em vẫn đủ tiêu chuẩn để sản xuất.
Trong nhà máy, mình vào nhà máy rất nhiều, chưa bao giờ có hiện tượng đấy cả.
Còn cái việc dân họ nói khói thì toàn khói trắng tinh chứ chưa rồi có khói đen lên.
Bây giờ vẫn đang hoạt động.
Được biết vào tháng 8 năm 2016, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai đã lấy mẫu kiểm tra.
Và xác định.

Vượt quy chuẩn cho phép của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Trong đó có những mẫu chỉ số cao hơn gần 8.000 lần.
Mới đây, nhất là sau khi xảy ra hiện tượng dứa chết hàng loạt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành và bước đầu kết luận.
Sâu bệnh dứt khoát không phải, làm gì có chuyện từ trên lõi xuống, có con sâu nào không?
Rõ ràng tôi nói thật các đồng chí đến 8-90% là nhà máy rồi.
Chúng ta đi những bước đằng sau là chỉ gọi là để cho nó hoàn chỉnh.
Chứ còn nói thật các đồng chí là một tôi khẳng định như vậy. Do chúng ta xả thải ra.
Nó tạo ra axit, axit một loạt gây ra thiệt hại cho cây trồng.
Trước động thái quyết liệt của tỉnh Lào Cai.
Hy vọng các cơ quan chức năng sẽ sớm đưa ra kết luận về nguyên nhân.
Vì sao hàng trăm hecta dứa của người dân bị hỏng và sức khỏe của họ có bị ảnh hưởng không?
Qua đó nhanh chóng thực hiện các giải pháp khắc phục.
Để người dân yên tâm bắt tay vào sản xuất các vụ tiếp theo.